cho một bốn trăm tám mươi ba hồ sơ với số tiền hoàn cho người nộp thuế là tám bốn trăm mười ba tỷ đồng

Toàn địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có 305.299 doanh nghiệp đang hoạt động. Trong đó số doanh nghiệp thực hiện kê khai thuế qua mạng internet đạt 99,95%, số lượng doanh nghiệp đăng ký tài khoản thực hiện nộp thuế điện tử đạt 93,27%, số tài khoản doanh nghiệp đăng ký thành công tại ngân hàng thương mại đạt 88,2.
Số chứng từ nộp thuế điện tử đạt 83,89% trên tổng số chứng từ truyền về kho bạc.
Và số tiền thuế nộp theo phương thức điện tử chiếm 78,98% tổng số tiền nộp vào ngân sách nhà nước.
Lũy kế 11 tháng, tổng số hồ sơ xét hoàn đạt 2.275 hồ sơ, với tổng số tiền được xem xét giải quyết hoàn.
Cho người nộp thuế lên đến 12.584 tỷ đồng.
Trong đó, tổng số hồ sơ hoàn thuế giải quyết theo phương thức điện tử trong 11 tháng được 1.483 hồ sơ.
Với số tiền hoàn cho người nộp thuế lên đến 8.410,3 tỷ đồng.
Mỹ và Trung Quốc vừa đạt được một thỏa thuận và thỏa thuận này sẽ hủy bỏ kế hoạch áp thuế 15.
Đối với hàng hóa Trung Quốc, dự kiến có hiệu lực từ ngày 15 tháng 12.
Đồng thời cắt giảm những khoản thuế đã được áp dụng từ trước.

Trung Quốc sẽ tăng cường mua nông sản Mỹ và đưa ra một số nhượng bộ.
Trong vấn đề dịch vụ tài chính và bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã thảo luận với các cố vấn kinh tế cấp cao trong hơn một giờ đồng hồ.
Đây được xem là một chiến thắng quan trọng của Tổng thống Trump về lĩnh vực thương mại.
Trong bối cảnh ông đang phải đối mặt với cuộc điều tra luận tội do Hạ viện tiến hành.
Sau khi thông báo đạt được thỏa thuận giai đoạn 1 giúp giải quyết bất đồng.
Đẩy hai nước vào một cuộc chiến thương mại kéo dài suốt 21 tháng qua.
Cả Washington và Bắc Kinh ngay sau đó tuyên bố sẽ ngừng áp thuế hàng hóa nhập khẩu của nhau.
Kể từ ngày 15 tháng 12.
Theo đó, Mỹ sẽ hạn chế áp thuế bổ sung với hàng hóa Trung Quốc.
Song vẫn duy trì mức thuế 25% đã áp trước đây.
Nền kinh tế khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone gần như chững lại trong tháng mười hai.
Đưa quý cuối cùng của năm 2019 trở thành quý có hoạt động kinh tế yếu kém nhất kể từ năm.
2013.
Nền kinh tế Eurozone trong quý khép lại năm 2019 chìm trong tình trạng tồi tệ nhất kể từ năm 2000.
Khi các doanh nghiệp vật lộn với những cơn gió ngược do nhu cầu gần như đình trệ.
Và triển vọng ảm đạm trong năm tới.
Trước đó, ngày 12 tháng 12, Ngân hàng Trung ương châu Âu đã quyết định giữ nguyên các loại lãi suất chủ chốt.
Trong đó lãi suất tái cấp vốn ở mức 0%, lãi suất cho vay ở mức 0,25% và lãi suất tiền gửi ở mức âm 0,5.
Đồng thời, Ngân hàng Trung ương châu Âu hạ dự đoán tăng trưởng kinh tế của Eurozone trong năm 2020.
Từ 1,2% xuống còn 1,1%.
Trong khi đó, Ngân hàng Trung ương châu Âu nâng nhẹ dự báo lạm phát của khu vực này trong năm 2020.
Từ 1% lên 1,1% và dự kiến số liệu này sẽ ở mức 1,4% năm 2021 và 1,6% năm 2022.
Thưa quý vị, sau 10 năm hoạt động, thị trường trái phiếu chính phủ đã có sự phát triển cả về quy mô và tính thanh khoản.
Đóng vai trò then chốt để phát triển thị trường vốn.
Tuy nhiên, trong tương lai, mặc dù còn nhiều tiềm năng, song quy mô thị trường còn phụ thuộc vào nhu cầu huy động vốn của chính phủ.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế và việc thay đổi cơ cấu nợ vay theo hướng giảm các khoản vay nước ngoài.
Sẽ tiếp tục tạo cơ hội cho thị trường trái phiếu chính phủ tăng quy mô.
Do ngân sách yêu cầu lớn, Việt Nam vẫn phải bội chi và nợ.
Công, nhưng tốc độ tăng vay đã giảm hơn một nửa.
Cụ thể giai đoạn 2016-2019, tốc độ tăng nợ công chỉ ở mức hơn 8%.
Trong khi giai đoạn 2011-2015 là 18,6%, cao gấp 3 lần so với tăng trưởng kinh tế.
Do đó tỷ lệ nợ công so với GDP các năm qua đều đạt kế hoạch và giảm rất sâu.
Năm 2016 tỷ lệ nợ công là 63,3% GDP, nhưng đến năm 2019 dự kiến là 56,1% GDP.
Và năm 2020 ước chỉ còn khoảng.
năm hai nghìn mười sáu tỷ lệ nợ công đã đạt kế hoạch khoảng năm mươi bốn ba gdp đặc biệt cùng với sự phát triển của thị trường tài chính
Thời gian qua, ngành tài chính đã nỗ lực trong cơ cấu lại nợ công.
Nợ công chủ yếu là trái phiếu chính phủ vay trong nước.
Giai đoạn trước, vay nước ngoài chiếm hơn 60% GDP, nhưng nay chỉ còn 39% GDP và vay trong nước là 61% GDP.
Kỳ hạn vay giai đoạn 2012-2013 bình quân trên 3 năm vay trong nước, đến giai đoạn hiện nay đã kéo dài trên 13 năm.
Khi một số tổ chức quốc tế hạn chế vốn ưu đãi về lãi suất.
Kỳ hạn cho Việt Nam khi đã trở thành nước có thu nhập trung bình, thì việc huy động vốn qua thị trường tài chính ngày càng trở nên quan trọng hơn.
Tôi đánh giá cao sự phát triển của thị trường trái phiếu qua các năm vừa qua.
Và hy vọng rằng thị trường này sẽ thu hút được thêm sự quan tâm của các nhà đầu tư lớn.
Đến hết tháng 11 năm 2019, quy mô thị trường trái phiếu chính phủ bằng 25,1% GDP năm 2019, gấp 12 lần so với năm 2018.
Khối lượng giao dịch bình quân phiên trong 11 tháng đầu năm 2019 đạt 9.000 tỷ đồng một phiên.
Tăng 24 lần so với năm 2009, bằng 0,9% dư nợ trái phiếu niêm yết.
Kỳ hạn phát hành bình quân trái phiếu chính phủ đã được kéo dài qua từng năm, đạt 13,6 năm vào cuối tháng 11 năm 2019.
Trong khi lãi suất phát hành bình quân chỉ ở mức 4,58% một năm.
Thị trường trái phiếu chính phủ Việt Nam đạt tốc độ tăng trưởng bình quân 27% một năm trong thập kỷ vừa qua.
Là mức tăng cao nhất trong các nền kinh tế mới nổi tại khu vực Đông Á.
Đóng góp rất là đáng kể cho cái việc là giảm.
Chi phí vốn cho nhà nước. Đồng thời tất cả các nhà đầu tư của chúng ta ngồi đây và VBMA.
Nói riêng cũng như là tất cả các nhà đầu tư quốc tế tham gia vào thị trường.
Thì đều đã có được một cái nguồn lợi rất là lớn từ cái việc đầu tư vào trái phiếu chính phủ của mọi người.
Chắc chắn là sẽ tiếp tục và mong muốn đầu tư vào thị trường này lâu dài.
Việc tập trung phát hành trái phiếu chính phủ kỳ hạn dài với chi phí huy động vốn hợp lý.
Đã tạo điều kiện cho chính phủ tăng vay nợ tại thị trường trong nước.
Giảm vay nợ nước ngoài, góp phần giảm rủi ro của danh mục nợ công.
Đồng thời, sản phẩm trái phiếu chính phủ được phát triển ngày càng đa dạng.
Là công cụ đầu tư an toàn, hiệu quả cho mọi loại hình nhà đầu tư.
Cùng với sự phát triển đa dạng về sản phẩm, trên thị trường trái phiếu chính phủ.
Ngày càng xuất hiện nhiều nhà đầu tư mới như các loại hình quỹ đầu tư, nhà đầu tư nước ngoài.
Đồng thời, trái phiếu chính phủ đã trở thành công cụ hỗ trợ ngân hàng nhà nước.
Điều hành chính sách tiền tệ thông qua nghiệp vụ thị trường mở, hoạt động tái cấp vốn.
để đạt được kết quả này bộ tài chính đã chủ động thực hiện linh hoạt hàng loạt

Để đạt được kết quả này, Bộ Tài chính đã chủ động thực hiện linh hoạt hàng loạt các biện pháp tái cơ cấu nợ trái phiếu chính phủ trong nước và quốc tế.
Trong thời gian qua để giảm đỉnh nợ, không để nghĩa vụ trả nợ tập trung quá nhiều vào một năm.
Giảm áp lực cân đối nguồn của ngân sách nhà nước, Bộ Tài chính cũng chủ động phát hành trái phiếu quốc tế mới.
Để mua lại nợ gốc hai khoản trái phiếu quốc tế đã phát hành trong các năm 2010 và năm 2005.
Giãn nghĩa vụ trả nợ gốc cho ngân sách khi đến hạn trái phiếu quốc tế vào năm 2015 và hai nghìn.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính cũng thúc đẩy phát triển thị trường vốn trong nước.
Thị trường trái phiếu chính phủ cả về chiều rộng và chiều sâu.
Theo hướng đa dạng hóa công cụ nợ và mở rộng cơ sở nhà đầu tư.
Ưu tiên phát triển nhà đầu tư dài hạn.
Đồng thời thu hút sự tham gia của nhà đầu tư nước ngoài vào thị trường vốn, thị trường trái phiếu.
Thưa quý vị, tại Hà Nội vừa diễn ra hội thảo lấy ý kiến doanh nghiệp về dự thảo nghị định thanh toán không dùng tiền mặt.
Vẫn còn rất nhiều ý kiến chưa đồng tình.
Đặc biệt là về nội dung giới hạn tỷ lệ sở hữu của nhà đầu tư nước ngoài tại các công ty tài chính công nghệ fintech thanh toán là 49.
Trong khi dự kiến tháng 1 năm 2020, nghị định về thanh toán không dùng tiền mặt sẽ được ban hành.
Ngân hàng Nhà nước đã trình Chính phủ đề xuất sửa đổi Nghị định số 101/2012 NĐ-CP về thanh toán không dùng tiền mặt.
Với trung gian thanh toán, dự thảo mới quy định tỷ lệ tối đa vốn góp của các nhà đầu tư nước ngoài tại fintech thanh toán là 49% vốn điều lệ.
Bao gồm cả sở hữu trực tiếp và gián tiếp.
Trường hợp fintech thanh toán hoạt động đa ngành có quy định khác nhau về sở hữu nước ngoài, room ngoại sẽ không vượt quá mức thấp nhất.
Đây là điểm mới so với Nghị định 101 năm 2012 về thanh toán không dùng tiền mặt và cũng là lần đầu Ngân hàng Nhà nước quy định về sở hữu nước ngoài với các fintech thanh toán.
Tôi cũng hơi bất ngờ là cái dự thảo mới lại đưa ra cái điều khoản hạn chế tỷ lệ nhà đầu tư nước ngoài ở mức 49%.
Điều đó làm giảm.
Cái cơ hội của Việt Nam trong việc thu hút vốn, trong việc thu hút về kinh nghiệm quản lý cũng như các cái công nghệ.
Theo một số nhà đầu tư nước ngoài, việc giới hạn tỷ lệ sở hữu nước ngoài sẽ làm hạn chế nghiêm trọng khả năng phát triển của ngành fintech Việt Nam.
Từ đó hạn chế khả năng thu hút nhân tài và khiến họ kém cạnh tranh hơn so với các doanh nghiệp khác trong khu vực.
Tuy nhiên, trên thực tế, việc siết room ngoại đã được đề cập từ cuối năm 2018. Con số giới hạn thậm chí.
Còn được dự kiến ở mức 30%, tương đương với mức đầu tư nước ngoài vào lĩnh vực ngân hàng.
Đề xuất mới đưa ra đã được nới lên 49%, đủ để tạo mức hấp dẫn cho nhà đầu tư ngoại rót vốn.
Vấn đề quan trọng là mô hình đầu tư của doanh nghiệp có đủ hấp dẫn dòng vốn hay không.
Có thể nói là tuyệt đại đa số ở doanh nghiệp Việt Nam trong lĩnh vực fintech thì là chưa đạt cái mức độ đó để có tiền.
Để mà tự bỏ tiền của nhà đem ra để mà đi đầu tư vào lĩnh vực fintech.
Theo quy định hiện hành.
Tỷ lệ sở hữu của nhà đầu tư nước ngoài trong các trung gian thanh toán.
Chưa được Ngân hàng Nhà nước quy định cụ thể mà đang thực hiện theo quy định tại Luật Doanh nghiệp và Luật Đầu tư.
Bởi vậy, Ngân hàng Nhà nước muốn siết chặt kiểm soát room ngoại tại các fintech.
Bởi đây là lĩnh vực kinh doanh có điều kiện.
Hơn nữa, đề xuất quy định này còn nhằm tạo sự cạnh tranh công bằng hơn giữa các công ty trong nước và nước ngoài.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị khán giả.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại. Chúng tôi luôn tâm niệm.